Sau hơn 3 tiếng vào bờ và khu vực tỉnh Quảng Ngãi, bão số 9 đã gây ảnh hưởng nặng nề đến tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng nghìn nhà dân bị tốc mái sập đổ hư hỏng nghiêm trọng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại vùng ven biển xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, hơn 100 căn nhà của người dân nằm sát khu vực gành biển bị tốc mái sập đổ.
Các vùng dân cư ven biển cách bờ biển khoảng 500 mét vẫn bị sóng tấn công gây hư hỏng.
Tính đến chiều nay, thiệt hại do bão số 9 gây ra tại Quảng Ngãi có hơn 37.000 ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng, 8 nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Tỉnh Quảng Ngãi đến chiều nay vẫn mất điện, đồng thời 30 trụ sở cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh bị hư hỏng.
Sau khi di rời 2 ngày, hiện nhiều người dân đã trở về nhà an toàn. Từ hồi giờ anh ở đây từ hồi giờ tức là có cơn bão nó đổ qua rồi nhiều năm rồi, cái cơn bão này là lớn nhất. Nó lớn so với cơn bão năm 2009 thì nó lớn mạnh hơn, nhiều hơn. Đó, nhưng mà giữa cái cơn bão này với cơn bão 2009 nó có khác nhau cái. Cơn bão 2009 thì gió nhẹ hơn nhưng mà sóng lại mạnh hơn, lớn hơn. Mà cơn bão này gió mạnh hơn nhưng mà sóng lại ít hơn. Cho nên cái ven biển này nó còn gượng được. Chứ nếu cái cơn
Tính đến hiện tại, Quảng Ngãi chưa ghi nhận trường hợp nào thiệt hại về người do bão gây ra.
Hiện các địa phương và ngành chức năng tập trung nhân lực giải phóng tuyến, đưa dân về an toàn.
Và các biện pháp khắc phục.